Trước diễn biến phức tạp của áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã yêu cầu các sở ban ngành địa phương triển khai các phương án chủ động phòng chống áp thấp.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, từ trưa ngày 9 tháng 10, trên địa bàn tỉnh có mưa to đến rất to.
Lượng mưa phổ biến từ 200 đến 300 mm.
Vùng biển Thừa Thiên Huế có gió mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 8.
Các hồ thủy lợi, thủy điện trên địa bàn tỉnh đảm bảo an toàn, tổ chức trực ban theo dõi diễn biến của thời tiết.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế cùng lực lượng quân đội, công an.
Sẵn sàng di rời dân khi có bão lụt, lũ quét và sạt lở đất.
Đồng thời yêu cầu các chủ đầu tư công trình xây dựng cơ bản có phương án bảo vệ các công trình xây dựng.
Đảm bảo an toàn về người, phương tiện trong các tình huống mưa lớn xảy ra ngập úng.
Ngay trong chiều ngày 9 tháng 10, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã có công văn.
Cho phép học sinh từ mầm non đến cấp trung học phổ thông tại 5 huyện thị xã vùng ven biển.
Và thành phố Huế được nghỉ học trong chiều cùng ngày.